Quá trình thực hiện nếu có khó khăn vướng mắc, đề nghị trao đổi với Thanh tra Bộ Công an qua phòng 7 để phối hợp.
Chuyển sang phần tin an ninh trật tự, 6 bánh heroin có trọng lượng gần 2,2 kg là tang vật mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với công an huyện Mường Tè và các lực lượng chức năng khác vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án bắt quả tang Mùa A Dia.
Trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Cụ thể vào trưa ngày 13 tháng 3 tại tỉnh lộ 127 thuộc địa phận xã Can Hồ, huyện Mường Tè, tổ công tác phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện bắt quả tang Mùa A Dia vận chuyển bao tải chứa 6 bánh heroin. Mùa A Dia khai nhận đã được một người đàn ông mang quốc tịch Lào.
Thuê vận chuyển số heroin trên từ Mường Ảng, Điện Biên đến xã Can Hồ, huyện Mường Tè với giá 50 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Dia đã cho số ma túy trên vào ba lô rồi lấy xe máy đến địa điểm hẹn.
Trước để thực hiện giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Tiến hành xét nghiệm nhanh, Diê dương tính với COVID-19.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Phóng quê tỉnh Hải Dương, Phạm Phúc và Nguyễn Thị Tú Trinh.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, công an huyện Trảng Bom bắt quả tang Phóng, Phúc và Trinh cùng ba đối tượng nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong căn nhà thuê ở xã Quảng Tiến. Các đối tượng khai Phóng đã thuê căn nhà trên lắp dàn âm thanh để mở nhạc.
Vật chứng thu giữ gồm một đĩa xứ bên trên có chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Và nhiều dụng cụ có liên quan đến việc sử dụng ma túy. Qua test nhanh, cả 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Nhóm 6 bị can là những đối tượng chính trong vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương khởi tố và bắt giữ.
Bị can gồm Nguyễn Đức Thọ, Lê Tuấn Hưng, Lê Việt Anh, Ngô Đức Thịnh, Ngô Quang Huy và Nguyễn Văn Hùng.
Cùng chú tại thành phố Hải Dương. Đây là những đối tượng chính trong vụ án.
Nhóm này thường tụ tập vào các buổi tối tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Mang theo nhiều hung khí tự chế, sử dụng xe máy chạy tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, gây sự, thậm chí là sẵn sàng đuổi đánh gây thương tích cho người đi đường và các nhóm thanh niên khác. Hiện công an thành phố Hải Dương tiếp tục củng.
Cố chứng cứ, làm rõ vai trò của từng đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Công an tỉnh Phú Yên vừa nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Trên địa bàn tỉnh. Vào ngày 28 tháng 2.